Liên quan đến việc triển khai thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng tại cuộc họp thường trực chính phủ vào ngày 15 tháng 4.
Bộ Giao thông Vận tải có văn bản hỏa tốc gửi các đơn vị trực thuộc và Sở Giao thông Vận tải các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị các đơn vị xây dựng phương án vận chuyển hành khách theo từng nhóm nguy cơ để phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các cục hàng không, hàng hải, đường sắt, đường thủy nội địa.
Căn cứ chức năng nhiệm vụ khẩn trương nghiên cứu ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc phòng chống dịch COVID-19.
Xây dựng phương án vận chuyển hành khách đối với các tỉnh, thành phố thuộc từng nhóm nguy cơ.
Phương án của các đơn vị phải nêu rõ đối với các trường hợp vận chuyển nội tỉnh và liên tỉnh giữa các nhóm nguy cơ.
và báo cáo Bộ Giao thông Vận tải trước 12 giờ ngày hôm nay 16 tháng 4.